Ngày 10 tháng 4, Ban chấp hành Trung ương Đảng, Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức trọng thể lễ viếng Trung tướng Đồng Sĩ Nguyên.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, nay là Phó Thủ tướng Chính phủ.
Nguyên tư lệnh Bộ đội Trường Sơn tại nhà tang lễ số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ viếng được bắt đầu từ lúc 7 giờ 30 phút đến 12 giờ 30 phút, lễ an táng vào hồi 17 giờ cùng ngày.
Tại Nghĩa trang công viên Vĩnh Hằng, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Mở đầu lễ viếng là Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam làm trưởng đoàn, vào viếng Trung tướng Đồng Sĩ Nguyên.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng, nay là Phó Thủ tướng Chính phủ.
Nguyên tư lệnh bộ đội Trường Sơn.
Khóa 1, 6, 7, 8. Hơn 80 năm hoạt động cách mạng, ông đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và của dân tộc.
Ông được Đảng, Nhà nước trao tặng huân chương sao vàng, huân chương quân công hạng nhất, huy hiệu 80 năm tuổi Đảng và nhiều huân huy chương cao quý khác.